Tại Singapore, tiếp theo các hoạt động của hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 30.
Và các hội nghị liên quan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các lãnh đạo ASEAN.
Và các nước Trung Quốc, Australia, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, New Zealand, Nga và Mỹ.
Cùng tham dự hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 13.
Các nước nhất trí tiếp tục củng cố EAS là cơ chế hàng đầu đối thoại.
Về các vấn đề chiến lược ở khu vực trong một cấu trúc rộng mở, bao trùm.
Và dựa trên luật lệ với ASEAN ở vị trí trung tâm, bày tỏ ủng hộ tăng cường EAS.
Để đáp ứng tốt hơn các yêu cầu mới và nhất trí thông qua năm tuyên bố cấp cao Đông Á EAS.
Về chống rác thải nhựa trên biển, về các thành phố thông minh ASEAN.
Về tăng cường hợp tác bảo đảm an ninh về công nghệ thông tin liên lạc và kinh tế số.
Về chống lại mối đe dọa của các đối tượng khủng bố nước ngoài và trở về và an ninh hạt nhân.
Cũng trong chiều ngày 15 tháng 11, hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33.
Đã bế mạc tại Singapore và chuyển giao chức chủ tịch ASEAN 2011 cho Thái Lan.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã ra sân bay Changi, Singapore lên đường về nước.
Kết thúc thành công chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33 và các hội nghị cấp cao liên quan.